Trong sáng nay ngày 10 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức cuộc họp báo định kỳ về phòng chống dịch Covid-19.
Theo đó, hiện tổng số vaccine còn lại của thành phố là hơn 900.000 liều.
Và dự kiến đến ngày 12 tháng 8 sẽ tiêm hết lượng vaccine này.
Để đạt mức độ tiêm bao phủ cho 100% người trên 18 tuổi.
Thành phố cần bổ sung hơn 500 triệu liều, 5 triệu liều trong tháng 8 năm 2021.
Ngoài ra, cuộc họp báo cũng thông tin là không phải ai cũng là đối tượng.
Được nhận trợ cấp khó khăn do Covid.
Theo Sở Y tế tp hcm, tính đến nay, thành phố đã tiếp nhận tổng cộng.
Đợt phân bổ vaccine ngừa Covid 19 từ Bộ Y tế.
Và có thể đẩy nhanh hơn nữa.
Do vậy, nếu được phân bổ đủ lượng vaccine, chắc chắn thành phố sẽ đảm bảo mục tiêu đề ra trong tháng 8 năm 2021.
Bên cạnh đó, lý giải nguyên nhân có sự chênh lệch số liệu lượng vaccine chưa tiêm giữa Bộ Y tế và thành phố.
Sở Y tế tp hcm khẳng định đây là việc hoàn toàn bình thường do cách thống kê khác nhau.
trong kế hoạch tiêm chủng vaccine tại tp hcm ước tính khoảng bốn một triệu liều

Khẩn trương thực hiện các thủ tục mua để có vaccine cho người dân thành phố trong thời gian sớm nhất.
Tuy nhiên, đến ngày 8 tháng 8, Bộ Y tế chưa nhận được thông tin về tiến độ thực hiện mua vaccine của tp hcm.
Và đề nghị có văn bản trước ngày 15 tháng 8 tới để Bộ Y tế báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét cho đơn vị địa phương khác mua.
Cũng tại buổi họp báo, đại diện Sở Lao động Thương binh Xã hội Tp Hcm cho biết.
Tính đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ đến lao động bị hoãn việc hoặc nghỉ việc không lương với số lượng.
Trên 56 công nhân người lao động, đạt 92%.
Có 5.800 trên 5.800 hộ kinh doanh cá thể ngừng hoạt động theo chỉ thị 16 CTTG, đạt 100%.
Hộ thương nhân ở các chợ truyền thống trên địa bàn quận quyện 15 trên 16.500 hộ, đạt 90%.
Và 100% số lượng lao động tự do không ký kết hợp đồng lao động với kinh phí 576 tỷ đồng.
Tuy nhiên, không phải ai cũng là đối tượng được hỗ trợ.
Thì đối với cái nhóm mà lao động bị hoãn.
Việc hoặc là nghỉ việc không hưởng lương.
Thì đến giờ này người ta hỗ trợ được là
Là 52.000 trên 56.000 người công nhân, người lao động.
Cái hộ kinh doanh mà cá thể dừng hoạt động theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Là đến giờ này là 5.800 hộ trên 5.800 hộ cũng đạt 100%.
Thứ ba là hỗ trợ cho.
Các hộ thương nhân ở các chợ truyền thống trên địa bàn quận huyện.
Dự kiến từ ngày 15 tháng 8 tới.
Thành phố sẽ triển khai gói hỗ trợ đợt 3 đối với người lao động khó khăn, hộ gia đình nghèo.
Đối tượng lao động không có ký kết hợp đồng như người cắt tóc, xe ôm truyền thống.
Thu mua giấy vụn, đạp xích lô.
Và những người, hộ gia đình đang sinh sống trong các nhà trọ ở địa bàn.
Lòng mong mỏi của Sở Lao động, của Ủy ban thành phố, của thành ủy, của mặt trận thành phố.
Muốn cái tiền này đến.
Đến sớm cho người dân mới có ý nghĩa lúc ta khó khăn.
Của cho không bằng cách cho, mà chậm một chút thì dân khổ một chút.
Sớm một chút thì dân đỡ một chút.
Là lao động nghèo ở trong các nhà trọ.
Các khu lưu trú trong khu vực phòng phong tỏa.
Trong xóm nghèo.
Tại thời điểm này là không có tạm trú thường trú gì hết.
Là đều được giải quyết nếu gặp khó khăn.
nó không liên quan
Nó không liên quan.
Tới cái lao động tự do nha.
Cái lao động tự do không có ký kết hợp đồng lao động là khác.
Còn đây là lao động nghèo là khác.
Nguồn lực từ ngân sách thành phố và vận động xã hội hóa, kêu gọi doanh nghiệp chung tay hỗ trợ.
Riêng chi phí lo hậu sự với người không may qua đời vì Covid 19.
Khoảng 17 triệu đồng một trường hợp sẽ trích từ nguồn ngân sách thành phố.